do hai gia đình lâu nay có quan hệ thân tình nên bị cáo đành im lặng ra bề

Tố của vợ chồng Trương Xuân Đức, bị cáo Đỗ Hữu Ca khẳng định chưa hề yêu cầu vợ chồng Đức đưa tiền cho mình. Ông Ca cũng nói không hứa chạy tội hay chạy án gì cho họ, chỉ hướng dẫn họ thu xếp tiền để khắc phục hậu quả theo quy định của luật.
Cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng không nhận tội mà cáo trạng truy tố.
Bị cáo ca phủ nhận lời buộc tội của vợ chồng Đức mà ông nói coi như ruột thịt.
Bị cáo ca nói đi nói lại tại tòa rằng khi Ngọc Anh nhiều lần tìm tới khóc lóc, quỳ giữa nhà xin cứu lúc Đức bị công an tỉnh Quảng Ninh điều tra.
Bị cáo rất lo lắng và muốn giúp Đức.
Bị cáo chỉ mong muốn cứu Đức trên cơ sở quy định của pháp luật, chứ không đồng ý để Đức mang tiền đi chạy tội.
Bị cáo ca trình bày tiếp, bị cáo đã giải thích cho gia đình Đức về nguyên tắc khi xâm phạm tiền của nhà nước.
Thì phải hoàn trả lại và bồi hoàn thiệt hại để nhận sự khoan hồng.
Về việc nhận 35 tỷ đồng sau 4 lần vợ chồng Đức mang tới.
Ông ca khẳng định tiền đó không phải để chạy tội mà giữ hộ cho Đức nhằm khắc phục hậu quả.
Bị cáo không nhận chạy án, không có ý định chiếm dụng hay lừa đảo tiền của gia đình Đức.
Theo bị cáo ca, mỗi lần Ngọc Anh mang tiền tới nhà đều là tự ý, không nói tiền đó là gì, không kiểm đếm và không có giấy tờ chứng thực.
Ngọc Anh chỉ nói anh cất tiền đi cho em.
Ông ca phân trần, lúc nhận tiền, bị cáo nghĩ Đức đang trốn.
Ngọc Anh và con nhỏ ở nhà heo hút không dám giữ số tiền lớn.
Nên mang tới nhà bị cáo để gửi.
Bị cáo không hề có ý định chiếm đoạt 35 tỷ này.
Tiền để dưới giường, nguyên túi, nguyên cọc.
Khi thấy cơ quan công an tỉnh Quảng Ninh điều tra, bị cáo đã chủ động nộp lại.
Lúc cơ quan chức năng kiểm đếm, bị cáo mới biết tổng cộng là 35 tỷ.
Khi bị cáo Đỗ Hữu Ca chối tội, Trương Xuân Đức lập luận.
Nếu ông ca coi bị cáo là anh em thì không anh em nào sống như thế cả.
Nếu không giúp được bị cáo thì ông ca đừng nhận tiền, đừng hứa.
Nếu để từ đầu cho bị cáo Đức chủ động thì gia đình đã không đến cơ sự này.
Thậm chí, lúc chủ tọa hỏi Đức có xin giảm án cho bị cáo ca không?
Thì Trương Xuân Đức lạnh lùng nói không có ý kiến gì, mong pháp luật xử lý đúng người đúng tội.
Đức cũng từ chối chất vấn của luật sư, tỏ thái độ oán hận ông ca và không muốn nói gì thêm.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ án trên, trong quá trình điều tra.
Một số bị cáo đã nộp hoặc tác động gia đình nộp một phần khắc phục hậu quả.
Vậy số tiền các bị cáo đã nộp lại là bao nhiêu?
Mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Sau khi thẩm tra lý lịch của các bị can, đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại tòa.
Đã công bố bản cáo trạng dài gần 40 trang, tóm tắt quá trình hành vi phạm tội.
Và các tình tiết giảm nhẹ của các bị cáo.
Trong quá trình điều tra vụ án, có một số bị can đã nộp hoặc tác động gia đình nộp phạt.
Một phần tiền khắc phục hậu quả gồm Đỗ Hữu Ca nộp 35 tỷ đồng.
Trương Xuân Đức và Nguyễn Thị Ngọc Anh, mỗi bị can nộp 1,7 tỷ đồng.
Hà Thị Trang và Đỗ Thị Đùa, mỗi bị can nộp 300 triệu đồng.
Vũ Ngọc Tủ nộp 500 triệu đồng, Chu Thị Thu Hiền nộp 400 triệu đồng.
Nguyễn Đình Đương nộp 196 triệu đồng, Đỗ Thanh Hoài nộp 166 triệu đồng.
Hà Thị Bích Nhàn nộp 200 triệu đồng, Đặng Khắc Thành nộp 500 triệu đồng.
Và Ngô Văn Tuyên nộp 30 triệu đồng.
Tổng cộng số tiền là 40 tỷ 542 triệu đồng.
Số tiền này hiện đã chuyển vào tài khoản tạm giữ của cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Tại kho bạc nhà nước tỉnh để quản lý trong thời gian chờ xử lý theo quy định của pháp luật.
Căn cứ vào hành vi phạm tội và các tình tiết giảm nhẹ.
Các bị can Trương Xuân Đức, Nguyễn Thị Ngọc Anh đã phạm vào các tội.
Mua bán trái phép hóa đơn, chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước và tội đưa hối lộ.
Quy định tại điểm B, G, D, E, khoản 2, điều 203 và khoản 4, điều 364 Bộ luật Hình sự.
Đỗ Hữu Ca đã phạm vào tội lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản, quy định tại điểm A khoản 4 điều 174 Bộ luật Hình sự.
Các bị can Nguyễn Đình Đương, Đỗ Thanh Hoài đã phạm vào tội.
Nhận hối lộ quy định tại các điểm C, D, khoản 2, điều 354 Bộ luật hình sự.
Các bị can Đặng Khắc Thành, Hà Thị Bích Nhàn phạm tội.
Mua bán trái phép hóa đơn, chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Quy định tại các điểm B, G, D, E, khoản 2, điều 203 Bộ luật Hình sự.
Các bị can Hà Thị Trang, Đỗ Thị Đua, Vũ Ngọc Tú đã phạm vào tội trốn thuế.
Quy định tại khoản 3, điều 200 Bộ luật Hình sự.
Bị can Chu Thị Thu Hiền phạm vào tội trốn thuế, quy định tại điểm B, D, khoản 2, điều 200 Bộ luật hình sự.
Các bị can Nguyễn Hiền Tài và Ngô Văn Tuyền phạm vào tội trốn thuế.
Quy định tại khoản 1 điều 200 Bộ luật Hình sự.
Phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra từ ngày 10 đến 12 tháng 4 tại phòng xét xử số 1.
Thuộc Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh, phường Cao Xanh, thành phố Hạ Long.
Trong ngày diễn ra phiên tòa, ngay từ sáng sớm.
Các bị cáo đã có mặt để chuẩn bị cho phiên xét xử.
7 giờ 40 phút sáng ngày 10 tháng 4, xe chuyên dụng của lực lượng công an đã dẫn giải.
Cựu giám đốc Công an thành phố Hải Phòng Đỗ Hữu Ca cùng 12 bị cáo tới Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Ông Đỗ Hữu Ca được các lực lượng dẫn giải tới trong trạng thái khá bình thản.
Chủ tọa phiên tòa là thẩm phán Bùi Văn Tuấn, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Tham gia tố tụng là các viện kiểm sát viên Tạ Thanh Bình và Nguyễn Trung Hoàn.
Theo cáo trạng, năm 2007, Trương Xuân Đức sinh năm 1971, trú phường Đăng Hải, quận Hải An.
Thành phố Hải Phòng và vợ là Nguyễn Thị Ngọc Anh, sinh năm 1979 quản lý.
Điều hành công ty cổ phần Khánh Dung hoạt động mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng.
Ngọc Anh có vai trò là kế toán trưởng của công ty và được Trương Xuân Đức giao nhiệm vụ.
Quản lý bộ phận kế toán, kê khai báo cáo thuế, hợp thức hóa hồ sơ và làm các thủ tục thành lập các công ty.
Từ năm 2014 đến 2021, vợ chồng Trương Xuân Đức đã sử dụng căn cước công dân của cả hai.
Và người thân, người quen, bạn bè hoặc nhân viên làm thuê để thành lập thêm các công ty hoạt động mua bán trái phép hóa đơn.
Trương Xuân Đức cùng vợ đã thành lập, quản lý điều hành 26 công ty để mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng.
Kết quả điều tra xác định từ tháng 3 năm 2013 đến tháng 5 năm 2014.
Vợ chồng Trương Xuân Đức đã mua bán.
hóa đơn thu lợi bất chính trên 41 tỷ đồng.
Từ cuối tháng 10 đến tháng 12 năm 2022, vợ chồng Trương Xuân Đức đã 4 lần đưa tiền cho ông Đỗ Hữu Ca tổng số 35 tỷ để nhờ chạy tội.
Ngày 3 tháng 2 năm 2023, Trương Xuân Đức đã bị Công an tỉnh Quảng Ninh bắt giữ về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Sau khi chồng bị bắt, Ngọc Anh đến nhà gặp ông ca hỏi về việc đã cho chạy tội rồi.
Mà chồng mình vẫn bị bắt và xin lại số tiền 35 tỷ đồng.
Nhưng ông ca không trả lại tiền. Ông ca còn mắng và đuổi Ngọc Anh về.
Ngày 7 tháng 2 năm 2023, Ngọc Anh bị bắt giữ về hành vi mua bán trái phép hóa đơn, chứng từ, thu nộp ngân sách nhà nước.
Đến ngày 18 tháng 2 năm 2023, ông Đỗ Hữu Ca bị Công an tỉnh Quảng Ninh khởi tố bắt tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hiện vụ án vẫn đang trong quá trình xét xử, những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi tới quý vị.
cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi xin chào và hẹn gặp lại